Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của hình thế gây mưa nên trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông, người dân cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Từ ngày 30 tháng 3, các hình thế gây mưa suy yếu, trời nắng nhiều hơn, nhiệt độ tăng nhanh, có thể đạt mức 30 ba mươi ba độ vào trưa chiều.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên từ đêm nay có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Từ ngày 30 tháng 3, vùng áp thấp phía Tây có khả năng phát triển và mở rộng dần về phía đông, gây mưa giảm nhanh, trời chuyển nắng nhiều, có nơi nắng nóng.
Đối với các tỉnh miền Trung, quá trình áp cao lục địa ở phía Bắc tăng cường, nén và đẩy dịch rãnh áp thấp xuống phía Nam.
Cũng sẽ gây cho khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày 28 và 29 tháng 3 có mưa, mưa rào và dông rải rác, cần đề phòng.
Và gió giật mạnh trong cơn rông. Sang đến ngày 30 tháng 3, mưa trên các khu vực này giảm nhanh, nhiệt độ tăng trở lại.
Trong khi đó ở khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết ít thay đổi, chỉ có mưa rải rác ở phía bắc của khu vực trong ngày mai.
Sau ít mưa, nắng nhiều với nhiệt độ ban trưa phổ biến từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân nơi đây.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới vẫn tiếp tục duy trì kiểu thời tiết chủ đạo là khô ráo ít mưa.
Ban ngày có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Cục bộ có điểm nắng nóng với mức nhiệt độ lên trên 35 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng nóng xuất hiện trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 34 đến 37 độ.
Riêng miền Đông có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ trên 38 độ.
Tuy cả hai khu vực này ít mưa nhưng người dân cần chú ý đề phòng có thể xuất hiện cơn mưa rông nhiệt cục bộ vào khoảng thời gian chiều tối.
Dễ kèm theo các hiện tượng cực đoan nguy hiểm như lốc sét và gió giật mạnh.